Thưa quý vị, sáng nay ngày 29 tháng 10 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Tổng kết 3 năm phòng chống dịch COVID-19. Cùng dự tại điểm cầu Thành phố Hồ Chí Minh có đồng chí Nguyễn Văn Nên.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh. Tại điểm cầu trụ sở Chính phủ có các đồng chí.
Bí thư Trung ương Đảng, Bùi Thị Minh Hoài, trưởng Ban Dân vận Trung ương, Lê Minh Khái.
Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Trần Hồng Hà, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trưởng đại diện Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại Việt Nam Angela Pratt.
Theo Bộ Y tế, đại dịch COVID-19 ghi nhận các ca bệnh đầu tiên cuối tháng 12 năm 2019 tại Vũ Hán.
Trung Quốc. Sau đó dịch bệnh nhanh chóng lây lan và bùng phát tại 231 quốc gia, vùng lãnh thổ.
Chưa từng có trong lịch sử. Các biến thể có độc lực cao, liên tục biến đổi, đây là kẻ thù.
Vô hình rất nguy hiểm, đã có nhiều làn sóng dịch bùng phát mạnh ở nhiều quốc gia, khu vực, gây áp lực lớn.
Lên hệ thống y tế, kể cả những quốc gia phát triển có nền y tế hiện đại. Việt Nam phòng chống dịch.
Covid-19 trong khi hệ thống y tế cơ sở và y tế dự phòng còn nhiều hạn chế. Hầu hết trang thiết bị.
Vật tư y tế, thuốc, sinh phẩm, vaccine đều chưa sản xuất được, phải nhập khẩu. Trong 3 năm.
Chúng ta đã trải qua hai giai đoạn chống dịch và bốn đợt bùng phát dịch, gây nhiều thiệt hại và để lại.
Hậu quả nặng nề, cả nước đã ghi nhận trên 11,6 triệu trường hợp mắc và trên 43.000 trường hợp tử vong.
Tỷ lệ tử vong là 0,37%. Với quan điểm xuyên suốt, đặt sức khỏe tính mạng của nhân dân lên trên hết.
Trước hết, nhờ tinh thần đoàn kết, nỗ lực, quyết tâm cao, hành động quyết liệt, những quyết sách đúng.
Đắn, kịp thời, phù hợp tình hình thực tiễn, dịch bệnh đã được kiểm soát trên phạm vi cả nước.
Số mắc tử vong giảm sâu. Kết quả đó đã góp phần quan trọng và tạo thuận lợi cho kinh tế xã hội.
Phục hồi trên các lĩnh vực. Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ, trong 3 năm chống dịch COVID-19.
Công tác phòng chống dịch luôn đặt dưới sự chỉ đạo kịp thời của Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị trực tiếp là Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, sự vào cuộc quyết liệt.
Đồng bộ thống nhất của cả hệ thống chính trị, sự đồng hành ủng hộ của các tầng lớp nhân dân.
Cộng đồng doanh nghiệp và sự giúp đỡ, hỗ trợ của bạn bè quốc tế, công tác chống dịch covid mười chín.
Phải luôn chủ động phòng chống dịch từ sớm, từ xa, từ ngay cơ sở, bám sát thực tiễn, nắm chắc tình.
Hình, làm tốt công tác dự báo, căn cứ dữ liệu khoa học để có biện pháp phù hợp, kịp thời.
Hiệu quả, sẵn sàng có phương án, kịch bản khoa học, bảo đảm ứng phó hiệu quả với mọi tình huống.
Không để bị động bất ngờ, cùng với đó là luôn quan tâm bảo đảm an sinh, an ninh, an toàn xã hội và.
Đời sống người dân trong mọi tình huống dịch bệnh, đảm bảo vừa chống dịch hiệu quả vừa phát triển.
Kinh tế. Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh cho đến thời điểm này, khi nền kinh tế đang từng bước.
Phục hồi và phát triển, dịch bệnh COVID-19 cơ bản được đẩy lùi. Bài học quý giá nhất đó chính là.
Chúng ta đã có cách tiếp cận và những giải pháp toàn cầu. Đối với những vấn đề toàn dân, chúng.
Ta đã có những giải pháp toàn dân, luôn đặt lợi ích của nhân dân, tính mạng và sức khỏe của người.
Dân lên trên hết, trước hết lấy người dân là trung tâm, là chủ thể trong phòng chống dịch, coi trọng dân.
Chăm lo cho dân, vận động nhân dân, chiến thắng dịch bệnh là chiến thắng của nhân dân.
Người đứng đầu chính phủ cũng nêu rõ, trong thời gian chống dịch, Việt Nam đã chỉ đạo tập trung.
Đồng bộ, thống nhất, xuyên suốt và nhất quán từ trung ương đến địa phương, bảo đảm sự phối hợp.
Chặt chẽ, hỗ trợ lẫn nhau giữa các ngành, các địa phương liên quan theo tinh thần trên dưới đồng.
Lòng dọc ngang thông suốt, huy động cả hệ thống chính trị và phối hợp chặt chẽ, hiệu quả giữa các.
Cơ quan, phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, huy động các nguồn lực trong ngoài nước.
Nguồn lực của nhân dân và doanh nghiệp tham gia công tác phòng chống dịch.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế hướng dẫn và tổ chức triển khai kế hoạch kiểm soát.
Quản lý bền vững đối với dịch COVID-19 giai đoạn 2023-2025, lưu ý việc chuẩn bị sẵn sàng các.
Điều kiện cần thiết để ứng phó với đại dịch có thể xảy ra và dịch COVID-19 có thể quay lại.
Cùng với đó là tăng cường đầu tư phát triển hệ thống y tế dự phòng, y tế cơ sở.
Nâng cao năng lực chăm sóc, bảo vệ sức khỏe cho nhân dân và phòng chống dịch hiệu quả.
Nghiên cứu đề xuất thiết lập cơ chế tổ chức phòng chống đại dịch tại các tuyến.
Đảm bảo việc huy động, quản lý, điều phối, sử dụng tối đa nguồn lực, xây dựng kế hoạch.
Quốc gia ứng phó với đại dịch hoặc các tình huống khẩn cấp về dịch bệnh trong tương lai.